Ta sẽ cùng nhìn lại diễn biến các vụ ngộ độc rượu xảy ra trong thời gian vừa qua. Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 8, Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận 5 trường hợp ngộ độc methanol.
Các trường hợp này cùng một nhóm bạn uống rượu chung với nhau vào ngày 5 tháng 8.
Cả năm bệnh nhân đều là nam giới, hiện đang được điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc với chẩn đoán ngộ độc methanol ngày thứ ba.
Trước đó, tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng xảy ra vụ 8 người ngộ độc methanol.
Trong đó hai người tử vong, một trường hợp nguy kịch đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Như vậy, chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 7 tháng 8,
Phố Hồ Chí Minh phát hiện tới 13 trường hợp ngộ độc methanol sau khi uống rượu.
Gần đây nhất, ngày 25 tháng 7 cũng xảy ra 2 ca tử vong do ngộ độc rượu tại Cà Mau.
Vâng, trước hết xin cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa bác sĩ, như vậy là lại có thêm một vụ ngộ độc.
Rượu đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh khiến cho hai người tử vong và 6 người khác phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ có đưa ra đánh giá như thế nào về cái tình trạng ngộ độc rượu đã và đang xảy ra thời gian vừa qua?
Ở đây chúng ta nói đó là ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Chứ còn nói về uống rượu và dẫn tới bị ngộ độc thì còn có những nguyên nhân khác.
Ví dụ ngộ độc rượu thông thường, ngay cả rượu ethanol cũng có thể ngộ độc.
Thứ hai là những cái chất, những cái vật, cái thứ mà người dân chúng ta ngâm.
Dùng rượu chẳng hạn cũng có thể dẫn tới ngộ độc.
Vậy thì ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Thực ra thì có khoảng độ có thể chúng ta có thể nói khoảng 10 năm trở lại đây là cái ngộ độc cồn công nghiệp methanol của chúng ta đã chứng kiến rất nhiều.
Và nó xảy ra không phải là theo từng chỉ những trường hợp, những cái vụ như thế này đâu.
Mà nó xảy ra nhỏ lẻ, rải rác khắp nơi.
Và tại trung tâm chống độc chúng tôi có thể thường thường có thể nói như là đến tuần nào cũng tính trung bình tuần nào cũng có những bệnh nhân ngộ độc cồn công nghiệp methanol với những hậu quả rất là đáng tiếc và tỷ lệ tử vong rất là cao.
Gần đây nữa chúng ta chứng kiến nữa này nữa là cái ngộ độc cồn công nghiệp methanol do người dân chúng ta uống phải cồn sát trùng dởm.
Và người dân chúng ta cứ nghĩ đó là cồn y tế hay cồn sát trùng.

Vốn dĩ là công dụng sát trùng nhưng không có nghĩa là nó an toàn.
Kể cả nếu có mỗi cái thành phần là ethanol không, nồng độ cao cũng có thể rất dễ ngộ độc.
Chưa nói là chúng ta rất nhiều người mua cồn sát trùng về để uống và sau đó cũng dẫn tới ngộ độc rất nặng và tử vong.
Theo bác sĩ thì những nguyên nhân nào khiến cho tình trạng ngộ độc rượu diễn biến phức tạp?
Thậm chí là nhiều trường hợp đã tử vong như vậy ạ? Vậy.
Nguyên nhân thì nó có hai nguyên nhân chính hiện nay.
Thứ nhất là trên thị trường tồn tại rất nhiều các sản phẩm rượu dởm. Rượu dởm.
Có nghĩa là chúng ta có thể khẳng định là tất cả các loại rượu có chứa cồn công nghiệp methanol đó.
Không phải do người dân người ta chưng cất, người ta nấu rượu lên men tạo nên các sản phẩm cồn sát trùng dởm như vậy. Đấy.
Và cồn sát trùng đấy là từ các cái nguồn hóa chất cồn công nghiệp methanol bị tuồn ra ngoài.
Khi mà chúng ta nhập về, chúng ta sản xuất để các công ty lớn nhập về để pha xăng E5.
Và các cái mục đích khác trong công nghiệp, trong đời sống.
Nhưng mà chúng ta quản lý không chặt để rồi nó tuồn ra, bị bán ra ngoài thị trường.
Và kẻ xấu nó đóng chai, nó pha trộn thành các loại rượu dởm, thậm chí có thể có nhãn mác.
Nhưng mà nhãn mác cũng không thể chứng thực được. Và phổ biến hiện nay là các loại rượu trắng.
Cứ đầu ngõ rồi thì bán rất nhiều rẻ tiền, rồi thì kể cả đóng chai nhãn mác.
Đã có nhiều trường hợp gây ngộ độc rất là nặng. Đấy là thứ nhất.
Thế còn thứ hai nữa là một cái nguồn nữa như chúng ta đã thấy, đó là ngộ độc các cồn, cồn sát trùng có chứa methanol.
Do người dân chúng ta cứ nghĩ là cồn y tế là an toàn chứ mua phải cồn sát trùng dởm, mua cồn sát trùng dởm về.
Để pha nước.
Hoặc là uống pha để uống với hy vọng để thay rượu.
Nhưng mà thực sự tồn tại cũng rất nhiều các sản phẩm cồn sát trùng dởm như vậy.
Điều đó cũng dẫn tới ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Vâng, ngộ độc rượu thì gây ra một cái tình trạng đặc biệt nghiêm trọng, đó là khiến người sử dụng tử vong.
Ngoài ra thì bác sĩ có thể phân tích những cái hệ lụy như thế nào trong việc sử dụng rượu nhiễm độc như vậy ảnh hưởng đến sức khỏe của người dùng ạ?
Cái cồn công nghiệp methanol ở đây.
Đầu tiên nó cũng có những tác dụng.
Nó cũng giống như là cái rượu thông thường ethanol.
Nó cũng gây say.
Thậm chí là nó cũng dễ uống hơn rượu thông thường, lúc đầu say.
Sau đó đến 1 đến 2 ngày sau.
Nó mới biểu hiện rõ ra lúc đấy là bị gây toan chuyển hóa.
Bệnh nhân bắt đầu kêu, bắt đầu thở nhanh giống như khó thở.
Thở nhanh và hít sâu giống như khó thở.
Rồi mờ mắt, nhìn mờ.
Rồi thì lơ mơ, lẫn lộn, co giật.
Đấy, tụt huyết áp.
Lúc đấy là có thể nhầm lẫn với rất nhiều bệnh.
Có thể nhầm lẫn với bệnh mắt.
Nhầm lẫn về bệnh tai biến mạch não.
Nhầm lẫn với bệnh về hô hấp.
Đấy, thì là thường là 1 đến 2 ngày sau.
Có thể tới 48 tiếng sau khi uống rượu.
Người uống phải rượu dởm mới có biểu hiện ngộ độc cồn.
Công nghiệp methanol.
Như vậy thì đến viện quá muộn.
Và lúc đó thì cái triệu chứng ngộ độc methanol.
Nó thật sự nó đã ảnh hưởng cơ thể rồi.
Tổn thương mắt, tổn thương não, tổn thương máu, tổn thương tim mạch.
Cái tỷ lệ tử vong rất là cao.
Có thể nói là văn hóa sử dụng rượu bia của nước ta.
Thì đã ăn sâu vào nhiều thế hệ.
Vậy thì trước cái tình trạng mà ngộ độc rượu diễn ra phức tạp thời gian qua.
Thì bác sĩ có đưa ra cái khuyến cáo như thế nào với người dân?
Để họ bảo vệ sức khỏe của mình trong cái việc mà sử dụng rượu ạ?
Nếu với con mắt thường, với bàn tay trần.
Thì không thể để nhận dạng đâu là các sản phẩm.
Rượu dởm có chứa cồn sắt, cồn công nghiệp methanol.
Hay là các loại cồn sát trùng dởm có chứa methanol cả.
Không đủ thông thái.
Vậy thì chúng ta chỉ còn cách là ở phía chúng ta về người tiêu dùng, người công dân.
Đầu tiên chúng ta là hạn chế uống rượu tối đa.
Thực tế là chúng ta uống rượu đang rất nhiều.
Thứ hai là ở trách nhiệm là một người công dân.
Chúng ta hãy đóng góp vào cái quá trình kiểm soát các sản phẩm an toàn.
Bằng cách nào? Chúng ta hãy sử dụng mua những cái sản phẩm rượu uống.
Rồi cồn sát trùng được sản xuất một cách chính thống.
Được bày bán một cách chính thống.
Và thứ nữa là chắc vấn đề nó giải quyết phải cần được giải quyết tận gốc.
Đó là vai trò các cơ quan quản lý của chúng ta hiện nay.
Là sẽ làm sao quản lý, làm sao không để cho cái hóa chất methanol.
Nó được tuồn ra ngoài vào tay kẻ xấu nữa.
Để nó không thể là đóng thành các chai rượu dởm.
Rồi chai cồn sát trùng dởm.
Và phải xử lý thật nghiêm thôi.
Đây là giải pháp căn cơ.
Vâng, rõ ràng thông điệp đó là người dân hãy kiểm soát và hạn chế uống rượu bia.
Bởi vì rượu bia thì gây ra hệ lụy thì quá rõ ràng.
Cho sức khỏe và cho xã hội.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.